Từ ngày 2 tháng 8, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã xảy ra mưa lớn và lũ quét.
Đây là đợt lũ lịch sử trong vòng 50 năm trở lại đây, gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Vâng, những gì để lại chỉ là hình ảnh tang thương, nhà cửa, tài sản bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.
Nỗi đau mất mát sẽ còn ám ảnh rất lâu đối với người dân tại huyện vùng cao này.
Việc khắc phục chắc chắn sẽ còn mất khá nhiều thời gian.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Mù Cang Chải, tính đến ngày 4 tháng 8, trên địa bàn đã có 54 nhà bị thiệt hại.
Trong đó 29 nhà bị cuốn trôi hoàn toàn, 25 nhà bị sạt lở đất, 2 người chết, 12 người mất tích, 9 người bị thương.
Ước tính thiệt hại khoảng 160 tỷ đồng.
Để tích cực khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, tỉnh Yên Bái đã huy động gần 2.000 người tham gia công tác tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương giả soát, di rời khẩn cấp những hộ.
Dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn, chủ động khắc phục các công trình cơ sở hạ tầng bị hư hỏng, nhất là các tuyến đường giao thông.
Tỉnh Yên Bái cũng đã thành lập các tổ công tác làm nhiệm vụ tìm kiếm người mất tích, khắc phục hậu quả thiên tai, dọn dẹp nhà cửa, khơi thông dòng chảy và bảo đảm vệ sinh môi trường, tránh để xảy ra dịch bệnh.